Trong 3 tháng đầu năm 2019, khoa chấn thương chỉnh hình Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang đã tiếp nhận 45 bệnh nhân đến khám do bỏng, trong đó có 28 ca phải nằm điều trị nội trú.
Trong đó có 8 trường hợp bị bỏng do nước sôi, chủ yếu là trẻ nhỏ dưới 5 tuổi.
Tại khoa chấn thương chỉnh hình Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang, số lượng bệnh nhân nhi bị bỏng nước sôi tăng lên, đặc biệt khi trời trở lạnh, nhu cầu sử dụng nước nóng tại các gia đình nhiều hơn.
Cháu Chầu Khải Phong, 3 tuổi, dân tộc Tày, nhập viện trong tình trạng bỏng nước sôi nặng, diện tích bỏng khoảng 30% cơ thể.
Những ca tai nạn bỏng nặng tập trung ở trẻ nhỏ tại các xã vùng sâu vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tai nạn bỏng là do sự chủ quan bất cẩn của chính các bậc phụ huynh khi sử dụng nước sôi trong sinh hoạt hàng ngày. Bà bảo là lấy nước ra cho cháu tắm, xong là cháu đi là bà để chậu nước, sau là cháu đi lui lại là cháu ngã vào. Các ca bỏng.
Bỏng nước sôi cần được sơ cứu đúng ngay từ những giây phút đầu tiên.
Cần phải nhanh chóng bộc lộ vị trí bị bỏng.
Đưa vết bỏng vào dưới vòi nước hoặc vào chậu nước mát và sạch để giảm nhiệt độ bỏng, giảm đau, giảm phù nề, viêm nhiễm và giảm độ sâu của vết thương.
Hạn chế tổn thương lan rộng.
Tuyệt đối không dùng nước đá lạnh để làm mát vì có thể gây tổn thương da.
Không áp dụng các biện pháp truyền miệng như phun rượu, bôi kem đánh răng, lòng trắng trứng lên vết bỏng để tránh làm gia tăng tổn thương.